Sơn La Lai Châu phục vụ truyền tải điện của nhà máy được xây dựng trên địa hình núi cao hiểm trở với chiều dài 158,5 km.
Trải dài qua địa bàn ba huyện của tỉnh Lai Châu, ba huyện của tỉnh Điện Biên và hai huyện của tỉnh Sơn La.
Sau gần 2.000 ngày đêm thi công, công trình nhà máy thủy điện Lai Châu, công trình thủy điện lớn thứ ba Đông Nam Á đã hoàn thành.
Cùng với quyết định lịch sử của kỳ họp thứ 9, Quốc hội khóa 10, xây dựng nhà máy thủy điện Sơn La thấp với ba bậc thang Hòa Bình, Sơn La Lai Châu.
Ngày 25 tháng 11 năm 2009, Quốc hội đã thông qua nghị quyết chủ trương đầu tư dự án thủy điện Lai Châu.
Nghị quyết xác định rõ nhiệm vụ của dự án để cung cấp điện cho đất nước, góp phần cùng Thủy điện Sơn La phục vụ chống lũ về mùa mưa, cấp nước về mùa khô.
Phục vụ phát triển kinh tế xã hội cho tỉnh Lai Châu, tỉnh Điện Biên và cả vùng Tây Bắc.
Từ thủy điện Hòa Bình đến thủy điện Sơn La và nay là thủy điện Lai Châu.
Công trình nằm trên bậc thang trên cùng của dòng sông Đà hùng vĩ.
Thủy điện Lai Châu nằm ở huyện Nậm Nhùn, tỉnh Lai Châu với công suất lắp máy là 1.200 MW.
Cùng với thủy điện Hòa Bình là 1.920 MW và thủy điện Sơn La là 2.400 MW.
Sau khi đi vào hoạt động, tổng công suất trên sông Đà sẽ đạt 6.700 MW.
Đem lại lợi nhuận khoảng 1,2 đến 1,3 tỷ đô la mỗi năm.
Kể từ ngày 5 tháng 1 năm 2011, ngay sau thủy điện Sơn La, những kỹ sư, những công trình lắp máy đến với Lai Châu.
Mảnh đất mới, vùng đất mới nơi thượng nguồn sông Đà.
Nhiều nghiên cứu thí nghiệm khắc phục những khó khăn đặc thù của thủy điện Lai Châu đã được thực hiện ngay tại công trường.
Các hạng mục tổ chức khoa học để khắc phục khó khăn, thuận tiện trong công tác xây dựng.
Như nghiên cứu về đập tràn xả mặt, đập tràn xả sâu.
Từ những giải pháp đã được đưa ra.
Để khắc phục những khó khăn, hoàn thiện hơn những kinh nghiệm và sáng kiến trong thi công.
Là tự hào những người thợ lắp máy Việt Nam.
Bằng cái năng lực và cái kinh nghiệm của chúng tôi ấy.
Thì có một số vấn đề khó khăn.
Đối với cái công tác thi công của công trường.
Thì chúng tôi cũng đã giải quyết được rất kịp thời.
Và được chủ đầu tư đánh giá rất là cao.
Giữa núi rừng Tây Bắc hoang sơ, khí hậu khắc nghiệt.
Những người công nhân xây dựng nên nhà máy thủy điện Lai Châu.
Đã phải đối mặt biết bao khó khăn và hiểm nguy.
Mỗi ngày thi công, mỗi dấu ấn sẽ còn đọng mãi trong ký ức của mỗi người công nhân.
Những lần sạt lở đất khi đi qua những cung đường ngoằn ngoèo.
Dốc đứng là cơn lũ bất chợt ập đến.
Toàn bộ cái lực lượng cán bộ nhân viên.
Và đặc biệt là lực lượng cán bộ kỹ thuật của Ban Quản lý Dự án Nhà máy Thủy điện Sơn La.
Đã kế thừa được tất cả những cái kinh nghiệm quý báu của Thủy điện Sơn La.
Để mang lên làm việc tại Thủy điện Lai Châu.
Cái việc đó nó có cái tác dụng rất lớn.
Và có cái ý nghĩa rất lớn trong cái việc mà giúp cho cái thủy điện Lai Châu.
Hoàn thành được đảm bảo chất lượng và vượt tiến độ.
Tất cả đều đồng sức đồng lòng.
Chống chọi với thiên nhiên, bảo vệ thành quả.
Biết bao giọt mồ hôi, nước mắt đã rơi xuống.
Hòa chung với đất, với cát, sỏi, xi măng.
Để tạo nên công trình thế kỷ.
Những cán bộ kỹ sư trên công trường đều ngày đêm sẵn sàng cống hiến vì công trình.
Vì dòng điện ngày mai của Tổ quốc.
Năng lực, kinh nghiệm cũng như các cái thành tựu xây dựng thủy điện.
Và năng lực tư vấn chúng tôi đã trưởng thành dần dần.
Qua quá trình công cuộc chinh phục cái con sông này.
Hung dữ như vậy, những cái thế hệ trẻ như ngày nay.
Mà chúng tôi đi xây dựng và làm được những cái công việc.
Mà để phát triển đất nước thì cũng.
Cảm thấy rất là tự hào, xứng đáng với lại cái sự nghiệp.
Giữ gìn non sông, phát triển đất nước, phát triển đất nước.
Các cái lớp cha anh đi trước.
Từ việc tìm hiểu thiết bị, viết quy trình.
Để vận hành thiết bị an toàn.
Đến lúc sắp hoàn thiện nhà máy.
Công tác vệ sinh công nghiệp.
Và công tác đào tạo anh em.
Luôn luôn được lãnh đạo công ty đề cao.
Và nghiêm túc thực hiện.
Điều đặc biệt ở thủy điện Lai Châu.
Đó là sản xuất được điện.
Nhưng làm thế nào để đưa dòng điện của mình?
Hòa vào lưới điện quốc gia.
Công trình đường dây 500 kV Sơn La Lai Châu.
Đã được Tổng công ty Truyền tải điện Quốc gia thực hiện.
Phần đường dây 500 kV hai mạch dài 158,5 km.
Từ TBA 500 kV Sơn La.
Đến sân phân phối 500 kV nhà máy thủy điện Lai Châu.
qua điện lai châu
Bàn các huyện Mường La, Thuận Châu của tỉnh Sơn La.
Tuần Giáo, Mường Trà, Mường Lay của tỉnh Điện Biên.
Nậm Nhùn, tỉnh Lai Châu.
Sau đúng 2 năm thi công.
Vượt mọi khó khăn gian khổ.
Các đơn vị vừa chính thức hoàn thành.
Có ý nghĩa đặc biệt quan trọng.
Phát huy hiệu quả cao độ trong truyền tải công suất.
Của nhà máy thủy điện Lai Châu.
Với tổng công suất 1.200 MW.
Và các nhà máy thủy điện vừa và nhỏ.
Khu vực Tây Bắc.
Lên hệ thống điện quốc gia.
Đồng thời nâng cao độ tin cậy.
Linh hoạt trong vận hành hệ thống điện.
Công trình thủy điện Lai Châu.
Vào vận hành.
Hàng năm sẽ đóng góp cho hệ thống điện quốc gia 4,67.

Góp phần tăng khả năng.
Cung ứng điện cho nền kinh tế và xã hội.
Đồng thời công trình.
Cũng cùng với hệ thống các hồ chứa thủy điện.
Ở hạ du như Sơn La và Hòa Bình.
Với sự vận hành của công trình thủy điện Lai Châu.
Thì việc điều tiết nước cả mùa khô.
Vào mùa lũ.
Trên của hệ thống sông Đà.
Việc đưa hai công trình thủy điện Sơn La Lai Châu.
Vào hoạt động.
Không chỉ góp phần bảo đảm an ninh quốc gia.
Mà còn giúp cho các tỉnh ở khu vực này phát triển kinh tế.
Sau gần 2.100 ngày thi công.
Thủy điện Lai Châu đã về đích sớm.
Không chỉ góp phần quan trọng.
Bảo đảm an ninh năng lượng quốc gia.
Mà còn thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội tỉnh Lai Châu.
Nói riêng và cả nền kinh tế đất nước.
Cố gắng nỗ lực.
Của các bộ ngành.
Có liên quan.
Phải khẳng định cái vai trò của các địa phương.
Nơi đầu tư xây dựng các công trình này.
Và không thể.
Không nói đến.
Vai trò, cái trách nhiệm.
Của người dân.
Ở khu vực này.
Bà con đã sẵn sàng.
Để di chuyển đến những vị trí khác.
Để chúng ta làm thủy điện.
Sẵn sàng chịu đựng những cái khó khăn.
Những cái gian khổ.
Để cùng với nhà nước.
Thực hiện cái mục tiêu.
Là tạo ra những nguồn điện mới.
Để viết nên bản trường ca.
Chinh phục sông Đà.
Đã có hơn 2.000 người dân đồng bào.
Các dân tộc thiểu số của tỉnh Lai Châu.
Đã nhường lại đất đai, nhà cửa.
Từ nhiều đời sinh sống.
Vốn đã thân quen cho công trình thủy điện Lai Châu.
Để đến vùng tái định cư mới.
Một mùa xuân nữa lại về.
Những cán bộ, kỹ sư công nhân.
Trên công trường thủy điện Lai Châu.
Lại ghi thêm một mốc son.
Vào cuốn nhật ký của bản trường ca.
Chinh phục sông Đà.
Làm nên công trình thủy điện lớn thứ ba Đông Nam Á.
Thủy điện Lai Châu.
Việc đưa công trình về đích trước một năm so với kế hoạch.
Không chỉ mang lại hiệu quả kinh tế.
Xã hội to lớn.
Mà còn đánh dấu sự thành công vượt bậc của đội ngũ.
Những người làm thủy điện Việt Nam.
Khi tất cả các khâu từ quy hoạch.
Thi công, thiết kế, giám sát.
Vận hành đều do người Việt Nam đảm nhận.
Bản trường ca chinh phục sông Đà.
Và sẽ tiếp tục được những người làm điện Việt Nam.
Viết tiếp bằng mồ hôi.
Và cả ý chí quyết tâm.
Tất cả vì dòng điện ngày mai của Tổ quốc.